Tết đến xuân về là dịp để mọi người mọi nhà đoàn tụ với gia đình đón xuân. Nhưng với những người lính biên phòng phải gác lại sự đoàn tụ sum họp để đón Tết nơi cột mốc đường biên.
Ở nơi đây các anh vẫn đêm ngày chắc tay súng, bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia, bảo đảm cho nhân dân vui Tết đón xuân.
Những ngày giáp Tết Nguyên đán Mậu Tuất, cán bộ chiến sĩ chốt biên phòng Nhọt Lợt và dân quân xã Mỹ Lý vẫn sẵn sàng nhiệm vụ của mình, tuần tra kiểm soát, phát quang đường biên cột mốc, đảm bảo an ninh trên đoạn biên giới từ cột mốc 389 đến 392 trên tuyến biên giới Việt Lào.

Nơi đây quanh năm sương mù bao phủ, chốt có nhiệm vụ bảo vệ an toàn đường biên cột mốc và lâm sản thuộc khu rừng phòng hộ đoạn biên giới từ cột mốc 389 đến cột mốc 392. Theo chỉ thị của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.

Đặc biệt là lực lượng biên phòng đại đội 217, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Siêng Khoảng Lào đến chung vui với cán bộ chiến sĩ biên phòng Việt Nam nơi chốt tiền tiêu.
Nhân dịp chuẩn bị Tết cổ truyền của dân tộc Việt Nam, chúng tôi, những người anh em đến đây mang tình cảm của những người cùng chung dãy núi Trường Sơn. Chúc các anh hoàn thành nhiệm vụ, chúc cho tình đoàn kết của chúng ta mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Đêm văn nghệ dã chiến tại chốt Tiền Tiêu, giữa mênh mông núi rừng và rét cắt da cắt thịt, những bài hát ca ngợi tình đoàn kết Việt Lào, ca ngợi Đảng, Bác Hồ và mùa xuân được cất lên cùng ngọn lửa hồng đã làm ấm lòng những người con đã gác tình riêng vì nghĩa vụ.
Một mùa xuân nữa lại về với cán bộ chiến sĩ biên phòng trên điểm cao Nhọt Lợt, niềm vui thực sự trọn vẹn khi nhân dân đón chào xuân mới trong bình yên.